Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng bày tỏ vui mừng về những thành tiệu quan trọng mà hai đảng.
Hai nước đã đạt được trong công cuộc đổi mới, mối quan hệ đặc biệt và sự hợp tác toàn diện ngày càng.
Phát triển sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực, góp phần quan trọng giữ vững ổn định chính trị và phát triển.
Kinh tế xã hội ở mỗi nước. Thủ tướng cũng gửi lời hỏi thăm và chia sẻ về những thiệt hại vỡ đập.
Thủy điện ở tỉnh Atapu cho biết ngay sau khi biết tin sự cố, phía Việt Nam đã làm hết sức mình trong.
Khả năng để kịp thời giúp đỡ nhân dân Atapu. Việt Nam sẵn sàng chia sẻ những khó khăn với nhân dân.
Lào anh em trong mọi hoàn cảnh. Thủ tướng đánh giá cao những thành tựu của Ủy ban Trung ương Mặt trận.
Lào xây dựng đất nước đã đạt được trong thời gian qua. Vui mừng được biết, Ủy ban sẽ chủ trì tổ chức.
Hội nghị Phật giáo quốc tế ba nước Lào, Việt Nam, Campuchia vào cuối năm 2018.
Thủ tướng mong muốn Đảng, Nhà nước, Chính phủ và Mặt trận Lào xây dựng đất nước tiếp tục quan tâm.
Ủng hộ các chính sách tạo thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam tại Lào sinh sống, học tập và làm.
Việc ổn định, làm tốt vai trò gắn kết cộng đồng, đóng góp vào phát triển kinh tế xã hội của Lào.
Và quan hệ đặc biệt Việt Lào. Qua đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Gửi lời thăm hỏi tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit, Thủ tướng Thông Luân Sisulit.
Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Lào.
Đồng chí Say Sổm Phon Phong Vi Hẳn cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dành thời gian tiếp.
Chuyển lời thăm hỏi của Thủ tướng Lào Thông Luân Si Su Lít tới Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và các.
Đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam, thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Đồng chí bày tỏ cảm ơn Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã kịp thời giúp đỡ nhân dân Lào anh em.
Trong sự cố vỡ đập thủy điện ở tỉnh Atapu vừa qua. Hiện nay, nhân dân Lào đang nỗ lực vượt qua mọi.
Khó khăn, đạt được các thành tiệu phát triển kinh tế xã hội.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước luôn tích cực trong công cuộc vận động nhân dân Lào.
Xây dựng và phát triển đất nước, đồng thời tích cực chuẩn bị tổ chức hội nghị Phật giáo quốc tế.
Ba nước Lào, Việt Nam, Campuchia vào cuối năm nay. Do đó, đồng chí mong được Việt Nam.
Chia sẻ kinh nghiệm, giúp đỡ để hội nghị thành công.